Trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra, cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng đã kịp thời truy bắt một quái xế phóng tốc độ cao, lạng lách trên cầu Nguyễn Tri Phương, Cẩm Lệ.
Khám xét nhanh trên người đối tượng, tổ công tác phát hiện một bao cỏ Mỹ với số lượng lớn.
Khi lực lượng cảnh sát giao thông áp sát ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra, đối tượng bất chấp hiệu lệnh tăng ga bỏ chạy.
Tổ công tác tiến hành truy chặn và bắt nhanh được đối tượng ngay sau đó đưa về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nhân thân, giấy tờ xe, khai báo quanh co, chỉ khai chở bao cỏ Mỹ đi tiêu thụ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an xác minh đối tượng tên là Hàn Mạnh Nhất, chú tại tỉnh Quảng Nam, từng có hai tiền án về tội cướp giật tài sản.
Công an tỉnh Bình Định cho biết đã kết thúc điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố đối với Vương Quốc Thịnh, 24 tuổi.
chú tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định.
Về tội cản trở hoặc gây rối loạn hoạt động của mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Theo kết luận điều tra vào khoảng tháng 6 năm 2021, Vương Quốc Thịnh đã tham gia đánh sập một số website như Trường Đại học Quy Nhơn, Đại học Luật Tp Hcm.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Ngoài ra, Thịnh còn tấn công website táo báo trên báo điện tử VOV vào ngày 14 tháng 6 năm 2021 nhưng không thành công.
Quá trình điều tra, bị can Thịnh thừa nhận toàn bộ hành vi sai trái của mình và cho biết mục đích là.
Thể hiện khả năng của bản thân.
Đột nhập vào trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa để trộm cắp tài sản, đối tượng Trần Thị Quyên đã bị công an huyện Như Thanh bắt giữ.
Trần Thị Quyên sinh năm 1989, trú tại Hải Phòng.
Tại cơ quan công an, Quyên khai nhận vào ngày 3 tháng 3, khi đến huyện Như Thanh, lợi dụng sơ hở của người canh gác đã lẻn vào trong trụ sở tòa án, trộm 24 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Cơ quan công an.
Đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An vừa ập vào bắt quả tang 18 đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc tại một trang trại thuộc huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Tại trang trại của Phạm Khắc Lộc thuộc xã Diễn Liên, huyện Diễn Châu, tổ công tác tiến hành bắt và khám xét 18 đối tượng gồm 14 nam, 4 nữ từ 23 đến 50 tuổi.
Cơ quan công an tạm giữ số tiền trên hai chiếu bạc là.
năm triệu đồng, 20 điện thoại di động, một bộ bát đĩa và quân vị.
Điều hành và tổ chức sới bạc này là Tô Ngọc Pháp, chú tại xã Diễn Liên.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng.
Giả vờ chuộc điện thoại đang cắm ở tiệm cầm đồ, sau đó cướp tài sản.
Hành vi của Lê Quốc Khánh, chú thành phố Đà Nẵng, vừa bị công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam.
Ngày 3 tháng 3, Lê Quốc Khánh đến tiệm cầm đồ trên đường Lê Hữu Trác, quận Sơn Trà để cầm cố điện thoại của mình đang sử dụng với giá 10 triệu đồng.
Giao dịch nhận tiền xong, Khánh sử dụng số tiền đó để nạp tiền chơi các trò giải trí, sau đó đã thua sạch tiền.
Trong đêm ngày 3 tháng 3, Khánh quay lại tiệm cầm đồ, giả vờ chuộc máy và nói với chủ tiệm sẽ chuyển khoản tiền gốc và lãi.
Tuy nhiên khi nhận điện thoại, đối tượng đã chạy ra ngoài rồi lên xe bỏ trốn.
Nhận tin báo, lực lượng công an đã trích xuất camera, bắt giữ được đối tượng Lê Quốc Khánh.
Chiều ngày 11 tháng 3, Công an Hà Nam bắt quả tang Trần Văn Trung, chú xã Đồng Hóa, huyện Kim Bảng, Hà Nam, đang vận chuyển số lượng lớn trang phục phòng chống dịch, không có hóa đơn chứng tử.
Qua công tác nghiệp vụ, tại khu vực trạm thu phí Nam Cầu Rẽ thuộc địa phận phường Duy Minh, thị xã Duy Tiên, Hà Nam.
Nhân viên ngân hàng đưa tiền, cướp đi hơn 530 triệu đồng. Hay vụ cướp cửa hàng điện thoại do ba đối tượng.
Tại Linh Đàm, thành phố Hà Nội vào ngày 8 tháng 1 trước đó. Các đối tượng này đều không cùng địa bàn cư trú.
Nhưng lại kết nối với nhau qua những hội nhóm trên mạng xã hội. Đây là minh chứng cụ thể nhất cho sự.
Nguy hiểm và những ảnh hưởng tiêu cực của những hội nhóm kiểu này đến đời sống xã hội.
Do hai đối tượng trong quá trình thực hiện hành vi phạm tội thì đã có dự mưu từ trước, có sự bàn bạc.
Chuẩn bị kỹ lưỡng từ ban đầu trong một thời gian dài. Do vậy là các đối tượng đã chuẩn bị công cụ.
Phương tiện để hoạt động phạm tội một cách chu đáo. Đây là một cái tình trạng rất đáng báo động. Nếu như chúng ta không có sự phát hiện một cách kịp thời và cái việc xử lý đối tượng này không đủ sức răn đe.

thì có thể sẽ là những cơ hội
Nhóm sẽ thực hiện một cách bài bản hơn và thực hiện một cách liều lĩnh hơn nữa.
Chính vì vậy mà có thể thấy rằng cái nguy cơ ở đây, nếu như chúng ta không có sự tuyên truyền phổ biến một cách rộng rãi.
Cũng như là sự quản lý một cách chặt chẽ hơn nữa đối với các hội nhóm được thành lập trên mạng xã hội.
Trong thời gian tới thì rất có thể sẽ là cái nơi tiềm tàng cho các cái đối tượng để.

Tìm kiếm, mở rộng thêm các cái đồng phạm trong thời gian tới khi mà thực hiện các hành vi phạm tội khác nhau.
Theo luật hiện hành, những hành vi lợi dụng không gian mạng để rủ dê, cổ súy, kích động bạo lực như thế này.
Có thể bị xử phạt từ 10 đến 20 triệu đồng.
Nghiêm trọng hơn, nếu nội dung kích động lôi kéo này được thực hiện.
Người đăng tải các nội dung kích động còn bị quy trách nhiệm là đồng phạm trong vụ việc.
Thời gian tới, lực lượng chức năng sẽ tăng cường công tác kiểm soát hoạt động của các hội nhóm kiểu này trên mạng xã hội.
Kịp thời ngăn ngừa các hành vi vi phạm pháp luật.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần cẩn trọng trước mỗi nội dung đăng tải hoặc tiếp nhận trên internet.
Đừng vì một phút bốc đồng mà tự đẩy mình vào vòng lao lý.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước cho biết.
Hiện đang phối hợp với công an huyện Chơn Thành và các lực lượng chức năng tổ chức điều tra làm rõ vụ án mạng.
Xảy ra tại khu công nghiệp Minh Hưng khiến một người tử vong và hai người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, trong quá trình làm việc tại phân xưởng D.
Công ty SNK, khu công nghiệp Minh Hưng Hàn Quốc thuộc xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành.
Giữa công nhân Lê Thị Kim Cúc, 21 tuổi và phó quản lý xưởng D Nguyễn Thị Trang, 30 tuổi.
Cùng chú xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành xảy ra mâu thuẫn cự cãi nhưng đã được hòa giải.
Đến khoảng 16 h 30 chiều 9 tháng 3, khi tăng ca làm, Cúc đi ra cổng để về.
Khi đến cổng, Cúc gặp Trang cùng Nguyễn Thị Thùy là em của Trang và ba nam thanh niên.
Trong đó có Trương Minh Du, 29 tuổi, trú xã Phước An, huyện Hớn Quản, đang đứng tại cổng.
Thấy Cúc nên Trang gọi Cúc đến để nói chuyện.
Cúc vừa đi đến thì bị Thùy dùng mũ bảo hiểm đánh vào đầu.
Bị đánh, Cúc lấy dao từ túi quần ra đâm trúng Thùy gây thương tích.
Lúc này Trang xông vào đánh Cúc cũng bị Cúc dùng dao đâm lại gây thương tích.
Cúc quay lại thấy chồng mình là Trần Thế Hiếu, 20 tuổi bị Du đánh.
Nên đã dùng dao đâm liên tiếp vào cổ và người Du khiến anh này gục ngã tại chỗ.
Nguyễn Thị Thùy, Nguyễn Thị Trang và Trương Minh Du được đưa đi cấp cứu.
Nhưng Trương Minh Du đã tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Hiện cơ quan công an đang làm việc với các đối tượng có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Những vụ án dẫn đến mất mạng xảy ra trong thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Cho thấy nguyên nhân đều xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ nhất thời trong cuộc sống.
Chỉ vì thiếu kiềm chế, không nhận thức được tính nguy hiểm từ lời nói và hành vi của mình gây ra.
Đã dẫn tới hậu quả nghiêm trọng là tước đi mạng sống của người khác.
Ngày 17 tháng 1 năm 2022, bà Phạm Mỹ Phụng sinh năm 1973, ngụ xã Long Khánh A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đến tìm vợ chồng Dương Văn Vũ, sinh năm 1990, ngụ xã Long Khánh B, huyện Hồng Ngự.
Để hỏi chuyện về việc vợ của Vũ đến nhà bà Phụng đòi nợ la lối.
Hai bên xảy ra cãi vã xô xát.
Cùng lúc này, con trai bà Phụng đi cùng bạn là Phạm Quốc Việt, sinh năm 2000.
Ngụ xã Long Khánh A.
Huyện Hồng Ngự đến nhà Vũ để gọi bà Phụng đi về nhà, nhưng cuộc ẩu đả ngày càng nhiều hơn.
Trong lúc cầm kéo cắt kiển trên tay, Vũ đã gây thương tích cho bà Phụng và đâm nhiều nhát vào người Phạm Quốc Việt dẫn đến tử vong.
Sau đó Vũ đến công an xã Long Khánh Bê đầu thú.
Hơn 2 tháng qua, Vũ ân hận về hành vi của mình gây ra.
Vũ luôn đau đáu nhớ về vợ và đứa con thơ dại ở quê nhà.
Những dự định về tương lai đã khép lại trong ý nghĩ.
Chỉ vì lời qua tiếng lại, một phút bốc đồng, không kiểm soát được hành vi đã dẫn đến kết cục đáng tiếc. Tính làm kiểng như làm cửa sắt.
Theo thống kê của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp.
Thì tình hình tội phạm giết người trong năm 2021 và những tháng đầu năm 2022 xảy ra 16 vụ, làm chết 16 người.
Nguyên nhân các vụ án xảy ra chủ yếu xuất phát từ những mâu thuẫn.
Nhỏ, nhất thời dẫn đến những hành động dùng bạo lực hoặc hung khí nguy hiểm để tước đoạt sinh mạng của người khác.
Người chết kẻ vào tù, để lại nhiều hệ lụy cho gia đình, xã hội, gây phức tạp tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Điều đáng nói, giữa hung thủ gây án và nạn nhân là bạn bè, người thân thiết trong gia đình, để lại nỗi đau dai dẳng.
Điển hình như vụ án giết người xảy ra tại xã Long Hậu, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Bị can Nguyễn Ngọc Giàu sinh năm 1997, ngụ xã Long Hậu, huyện Lai Vung.
Trong lúc bụng mang dạ chữa với người chồng chưa đăng ký kết hôn là Phan Văn Bé, sinh năm 1997, ngụ xã Định Yên, huyện Lấp Vò.
Thì Giàu phát hiện bé cặp bồ với người phụ nữ khác.
Tranh cãi xô xát đánh nhau, hậu quả Giàu dùng con dao gây thương tích cho bé dẫn đến tử vong.
Trong hai vụ xảy ra gần đây ở Lai Vung và Hồng Ngự thì cho thấy cái tính chất mức độ thiệt hại rất là nghiêm trọng, ảnh hưởng đến tính mạng của người khác.
Và đồng thời ngay bản thân người phạm tội cũng phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Mọi người nên đặt tính mạng sức khỏe lên trên hết.
Khi giải quyết những mâu thuẫn thì mọi người phải kiềm chế, có văn hóa ứng xử và ôn hòa trong giải quyết.
Đồng thời là chúng ta phải tôn trọng pháp luật, bởi vì pháp luật còn bảo vệ cho chúng ta trong những cái vấn đề giải quyết những tranh chấp.
Những giọt nước mắt, sự ân hận muộn màng của kẻ gây án, những mất mát không bù đắp được từ phía gia đình nạn nhân.
Là những hệ lụy đau lòng cho cả hai bên.
Để giải quyết và hạn chế những mâu thuẫn, những hành vi bạo lực dẫn đến giết người, đòi hỏi mỗi người cần có cách hành xử.
Và lối sống đúng mực, đúng pháp luật, không vì mâu thuẫn cá nhân mà có những ý nghĩ tiêu cực, tự đẩy mình vào con đường phạm tội.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bộ Y tế, Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long và các đơn vị liên quan, đồng thời ra các quyết định và lệnh sau.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Cao Minh Quang, nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, quyết định tạm hoãn xuất cảnh và lệnh khám xét đối với Dương Huy Liệu.
Nguyên Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính Bộ Y tế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Nam Liên, nguyên Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính, nguyên Phó trưởng Ban Quản lý.
Thực hiện kế hoạch phòng chống dịch cúm Ah5N1 Bộ Y tế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Nguyễn Nam Liên hiện đang bị tạm giam trong vụ án xảy ra tại Bộ Y tế, Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á và các đơn vị liên quan.
Theo điều tra, các bị can tại công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Cố ý không báo cáo Bộ Y tế, Bộ Tài chính về thực hiện quyết toán hợp đồng đặt hàng, giữ lại 3.848.000 đô la Mỹ tiền giảm giá.
Mua nguyên liệu có nguồn gốc từ ngân sách nhà nước, gây thiệt hại tài sản của nhà nước.
Liên quan đến vụ dùng hung khí, súng để giải quyết mâu thuẫn giữa ban ngày ở thành phố Biên Hòa.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã quyết định khởi tố bị can.
Đối với 5 đối tượng gồm Dương Quang Hà còn gọi là Hà Lép, Bùi Ngọc Trí hay còn gọi là Tý, Phạm Thanh Tuấn tức Tuấn Cuội.
Trần Văn Chiến, Lại Văn Lương để điều tra về hành vi gây dối trật tự nơi công cộng.
Kết quả điều tra ban đầu xác định do có mâu thuẫn trong chuyện tình cảm trước đó giữa nhóm bạn gái của đối tượng Hoàng Văn Danh.
Và nhóm bạn gái của Phạm Thanh Tuấn. Các đối tượng trên giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Rủ các đối tượng khác sử dụng hung khí và súng để tham gia vụ hỗn chiến trước khu vực ngã tư Tân Phong thuộc khu phố 2 phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an thu giữ 10 vỏ đạn, một viên đạn cao su, ba dao tự chế, một tuyếp sắt.
Công an tp Biên Hòa cũng đã tạm giữ hai xe ô tô do nhóm của Tuấn sử dụng để chở đi đánh nhau.
Ngoài khởi tố các đối tượng nói trên, lực lượng công an đang tiếp tục truy bắt các đối tượng liên quan còn lại để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Mặc dù được lực lượng chức năng giải thích yêu cầu dừng các hoạt động cưa hạ cây muồng để tiến hành đo đạc khám nghiệm hiện trường.
Thế nhưng một nhóm 5 đối tượng vẫn cố tình chống đối, ngăn cản.
Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk vừa tống đạt quyết định khởi tố 5 bị can ở xã Hòa Đông và xã Ia Cơnếch về tội chống người thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra vào ngày 12 tháng 12 năm 2019, Công an huyện Crong Bắc, tỉnh Đắk Lắk nhận được đơn của công ty cổ phần cà phê Thắng Lợi tố giác.
Tại lô cà phê số 8 ở thôn Toàn Thắng, xã Hòa Đông, huyện Crong Park đang có một số người chặt phá hàng cây gỗ muồng đen chắn gió cho cà phê.
Khi tổ công tác của công an, viện kiểm sát và kiểm lâm của huyện Crong Park đến hiện trường giải thích vận động, yêu cầu những người trên dừng cưa hạ cây muồng.
Giữ nguyên tăng vật chứng để khám nghiệm hiện trường.
Thế nhưng các đối tượng không chấp hành mà còn tiếp tục cưa cắt hạ thêm 7 cây muồng đen nữa.
Sau đó các đối tượng tiếp tục chống đối không cho tổ công tác thực hiện nhiệm vụ khám nghiệm hiện trường điều tra vụ việc.
Và với những hành vi đó, Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk đã tống đạt quyết định khởi tố 5 bị can là Tống Tôn Khánh, Lương Văn Đào, Lương Hồng Điệp.
Izon Bia và Nguyễn Tấn Tây về tội chống người thi hành công vụ.
Vào dạng sáng ngày hôm nay, cháy lớn đã xảy ra tại một nhà dân tại phố Giáp Nhị, phường Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Vào thời điểm xảy ra vụ cháy, trong gia đình có 3 người mắc kẹt và rất may lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt chữa cháy và đưa các nạn nhân thoát nạn an toàn.
Căn nhà xảy ra vụ cháy có diện tích khoảng 60 m hai dạng nhà ống gồm 3 tầng và nằm sâu trong ngõ, đám cháy kèm theo tiếng nổ.
Nhận được tin báo, Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã xuất một xe máy chữa cháy, ba xe chữa cháy và xe cứu nạn cứu hộ tới hiện trường.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 5 cũng đã chi viện hai xe chữa cháy cùng với cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, anh Sáu Văn Tuynh sinh năm 1987 cùng với hai con nhỏ bị mắc kẹt.
Lực lượng chức năng kịp thời dập tắt đám cháy, cứu ba người ra ngoài an toàn và ngăn không để cháy tiếp tục cháy lan sang các hộ dân xung quanh.
Như vậy là trong tháng 3, Công an quận Hoàng Mai đã trực tiếp cứu nạn cứu hộ thành công 3 vụ cháy nhà dân, cứu an toàn 7.